Tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, ốc bươu vàng với số lượng lớn đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới năng suất của các cánh đồng lúa nước nơi đây.
Ốc bươu vàng xuất hiện với mức độ dày đặc, cắn hại lúa đã gây hệ lụy nghiêm trọng tại các cánh đồng ở huyện Hớn Quản, đặc biệt là ở hai xã Phước An và An Khương.
Nhiều thửa ruộng ở xã An Khương đã xuống giống nhưng đều chung cảnh ốc bám dày đặc mặt ruộng, cắn phá chỉ còn lác đác vài gốc mạ trơ trọi.
Có gia đình đã gieo xạ hai lần nhưng lần nào cũng bị ốc bươu vàng cắn phá.